Ngày 22 tháng 4, tỉnh Quảng Ninh tổ chức hội nghị triển khai nghị quyết 02 ngày 1 tháng 1 năm 2019 của Chính phủ.
Và phân tích về chỉ số năng lực cạnh tranh PCI tỉnh Quảng Ninh năm 2018.
Đồng thời nêu phương hướng, phương pháp cải thiện bền vững PCI năm 2019.
Năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI của Quảng Ninh luôn giữ vững ở ngôi đầu trong các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Tỉnh Quảng Ninh mong muốn qua hội nghị này, tỉnh sẽ nhận được nhiều ý kiến chuyên sâu.
Nhiều giải pháp của các chuyên gia, nhà đầu tư, doanh nghiệp.
Để tỉnh tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh trong các năm tiếp theo.
Qua hơn 5 năm triển khai thực hiện nghị quyết số 19, nay là nghị quyết 02.
Và gần 3 năm thực hiện nghị quyết số 35 của Chính phủ, tỉnh Quảng Ninh đã đạt được những kết quả quan trọng.
Và là một điển hình tốt với nhiều sáng kiến cải cách gắn với cải thiện môi trường kinh doanh.
Và nâng cao chất lượng quản lý điều hành.